Quy tụ một đội ngũ chuyên gia giàu kinh nghiệm cùng hệ thống máy móc hiện đại, tiên tiến, hỗ trợ bác sĩ chẩn đoán và đưa ra phác đồ điều trị tốt nhất cho bệnh nhân.
Tại đây luôn cập nhật nhanh chóng các phương pháp điều trị hiện đại, các thuốc mới để người bệnh nhận được điều trị tối ưu nhất.
Theo hướng dẫn và khuyến cáo của Hiệp hội Tim mạch châu Âu và Hội Tim mạch Hoa Kỳ.
Qua đó giúp hàng ngàn bệnh nhân mắc bệnh tim mạch được điều trị, thay đổi chất lượng cuộc sống.
Thưa quý vị, nguyên nhân chủ yếu gây thiếu máu cơ tim là sự hình thành và tích tụ của các mảng xơ vữa động mạch.
Bản chất là cholesterol lắng đọng quanh thành mạch vành.
Chúng tôi hy vọng những thông tin được các bác sĩ từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh chia sẻ trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Sẽ giúp quý vị bảo vệ được một trái tim khỏe mạnh.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.